Tại Quảng Trị, mưa lớn kéo dài đã khiến cho nhiều nơi bị ngập sâu.
Tại huyện vùng trũng Hải Lăng, hàng trăm hecta hoa màu cùng nhiều diện tích nuôi trồng của người dân đã bị thiệt hại hoàn toàn.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Cơn lũ đổ về đột ngột trong đêm 20 tháng 11 khiến cho hồ nuôi tôm của gia đình chị Đặng Thị Quyết.
Ở thôn Thuận Đầu, xã Hải An, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị bị vỡ.
Toàn bộ tôm nuôi đến kỳ thu hoạch đã bị dòng lũ cuốn trôi.
Theo dự tính, nếu thuận lợi, vụ tôm năm nay chị Quyết sẽ thu về hơn 1,5 tỷ đồng.
Giúp chị trang trải số tiền nợ từ những vụ tôm trước.
Thế nhưng cơn lũ đã cuốn phăng tất cả dự định, hy vọng mà gia đình chị Quyết mong mỏi trông chờ.
Tại xã Hải An, huyện Hải Lăng, lượng nước đổ về lớn và chảy xiết đã gây hư hại 100% hoa màu.
năm mươi hồ tôm bị ảnh hưởng trong đó có hai hồ tôm bị vỡ thiệt hại hoàn toàn
ngay trong đêm hồ tôm bị vỡ thiệt hại hoàn toàn thiệt hại hoàn toàn thiệt hại hoàn toàn
Trong đêm, người dân địa phương cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Mỹ Thủy đóng trên địa bàn.
Đã được huy động để giúp người dân gia cố đê điều, chống xói lở tại các hồ nuôi tôm.
trong đêm người dân địa phương cùng hơn một trăm linh cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng mỹ thủy đóng trên địa bàn

Vì vậy các hộ dân trong vùng bị ngập, đặc biệt là các hộ nuôi trồng thủy sản.
Cần tiếp tục theo dõi tình hình thời tiết, có biện pháp gia cố hồ nuôi để tránh những thiệt hại đáng tiếc tiếp tục xảy ra.